Tại tỉnh Hải Dương, Trung tâm Khuyến nông Quốc gia phối hợp với Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Hải Dương.
Đã tổ chức diễn đàn khuyến nông, nông nghiệp với chủ đề.
Đẩy mạnh ứng dụng cơ giới hóa trong sản xuất lúa tại các tỉnh phía Bắc.
So với năm 2011, năm 2019, số lượng máy kéo cả nước tăng khoảng 48.
Máy gặt đập liên hợp tăng 79%, máy xấy nông sản tăng 29%.
Cả nước hiện có gần 8.000 doanh nghiệp cơ khí và gần 100 cơ sở chế tạo máy.
Thiết bị nông nghiệp, vùng đồng bằng sông Hồng có mức cơ giới cao nhất.
Có những tỉnh đạt 100%, thấp nhất là vùng Trung du miền núi phía Bắc đạt 68.
Việc áp dụng cơ giới hóa trong sản xuất nông nghiệp sẽ tăng được hiệu quả sử dụng đất.
Tăng năng suất lao động, mở rộng được diện tích canh tác, đáp ứng yêu cầu sản xuất lớn.
Tiết kiệm các nguồn giống, phân bón, nước, năng lượng, lao động, giảm chi phí.
Tại hội nghị, các đại biểu đã cùng nhau thảo luận, trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm.
Góp phần nâng cao hiệu quả trong quá trình triển khai áp dụng cơ giới hóa trong sản xuất nông nghiệp.